Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Huỳnh Phước Thọ, 41 tuổi, trú tại thành phố Thủ Đức để điều tra về tội cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Kết quả điều tra ban đầu, ngày 31 tháng 7, một người dân ở Bình Dương đậu xe ô tô Toyota Fortuner.
Biển kiểm soát 61A 99992 trong hẻm 14 đường 22 phường Linh Đông, rồi đi đám giỗ nhà người quen gần đó.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, Huỳnh Phước Thọ đi nhậu về, thấy ô tô đậu cạnh cổng nhà mình.
Liền sau đó, Thọ vào nhà lấy thanh gỗ để đập liên tục vào xe.
Đoạn clip cho thấy Thọ đã đập hư hỏng hoàn toàn kính chắn gió và cần gạt nước phía sau xe.
Sau đó đến phía trước đập vỡ kính chiếu hậu hai bên, làm vỡ đèn xi nhan bên phải.
Móp mép trầy xước đuôi xe bên phải, móp phía trên dè bánh xe bên trái.
Đến chiều cùng ngày, chủ phương tiện này ra xe thấy tình trạng nên đã báo công an.
Vào cuộc điều tra, công an đã mời Thọ lên làm việc và người này đã khai nhận toàn bộ hành vi trên.
Thọ khai nguyên nhân là do ô tô đậu bên nhà thấy trước mắt nên đã đập phá.
Chứ không có mâu thuẫn gì với chủ xe hay ai khác.